Tiến hành kiểm tra quán Q Club thuộc tổ 20, khu 2B, phường Nông Trang, thành phố Việt Trì do Lê Quang Huy làm chủ, công an thành phố Việt Trì đã phát hiện 16 trường hợp dương tính với ma túy. Tại quán Q Club, cơ quan công an phát hiện nhiều thanh thiếu niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh 59 trường hợp bằng que thử, lực lượng công an phát hiện 16 trường hợp dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai nhận Khuất Đăng Quang, chú thành phố Việt Trì, mang đến 10 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Sau đó cả nhóm cùng sử dụng.
Cơ quan công an đã thu giữ 10 bình kim loại chứa chất lỏng, rượu cùng nhiều hóa đơn chứng từ có liên quan đến hoạt động của quán Q.
Club. Công an phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ 3 đối tượng có hành vi đi đòi nợ thuê, bắt giữ người trái pháp luật.
Các đối tượng là Đinh Văn Dũng, chú huyện Krông Năng, Ngô Chí Duy, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và Đỗ Xuân Tâm, chú huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trước đó Dũng được một người phụ nữ tên Truyền ở huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Nhờ tìm anh Nguyễn Văn Ngọc, 37 tuổi, ở huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk, đòi khoản nợ 60 triệu đồng.
Sau khi Dũng đồng ý thì rủ thêm Duy và Tâm cùng tham gia đi đòi.
Chiều 28 tháng 12, khi biết anh Ngọc đang ở tại một nhà nghỉ ở huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông, nên cả ba đã điều khiển xe ô tô xuống tìm.
Đến khoảng 18 giờ tìm thấy anh Ngọc, nhóm đối tượng đã dùng tay chân đánh anh Ngọc rồi bắt đưa về Đắk Lắk.
Mấy tháng bà Chuyện bảo em là hỏi anh Ngọc giùm chị với, chị nợ tiền chị không trả. Em hỏi mấy bữa chanh trước đây em cũng làm ở đó.
Rồi anh em hỏi là anh Ngọc ở đâu?
Thì mọi người chỉ em là ở trên nhà nghỉ trên kia.
Nên là tụi em, mấy anh em rủ nhau lên đó.
Lúc gõ cửa nói chuyện thì anh Ngọc ra mở cửa.
Anh Ngọc ra mở cửa thì tụi em có nói chuyện.
Rồi tụi em có đánh tát mấy cái rồi vì là đấm mấy cái thôi.
đến trưa hai mươi tám tháng mười hai khi biết anh ngọc đang ở tại một nhà nghỉ ở huyện đăng minh tỉnh đắk lắk
Người thân anh Ngọc đã trình báo đến công an phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi anh này đang bị ba đối tượng giữ trên xe ô tô ở một con hẻm trên đường Nguyễn Đình Chiểu.
Ngay sau đó, công an phường Tân Lợi đã triển khai lực lượng giải thoát cho anh Ngọc.
Và đưa ba đối tượng về công an phường để làm việc.
Hiện công an phường Tân Lợi đã bàn giao vụ việc cho công an huyện Đắk Mil, tỉnh Đắk Nông để xử lý theo thẩm quyền.
Thuê xe ôm rồi dùng dao khống chế cướp chiếc xe máy của nạn nhân, đối tượng Ngô Văn.
Hải, chú xã Mậu Lâm, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị công an huyện Như Thanh bắt giữ sau 8 giờ gây án.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 25 tháng 12, Công an huyện Như Thanh nhận được tin báo của nạn nhân.
Về việc bị một nam thanh niên lạ mặt thuê chở, sau đó dùng dao khống chế, cướp chiếc xe máy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và tinh thần tấn công chấn áp tội phạm.
Chỉ trong vòng 8 giờ đồng hồ, công an huyện Như Thanh đã điều tra làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng gây ra vụ án trên là Ngô Văn Hải.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại khu vực giáp danh với huyện Như Xuân.
Tăng vật thu giữ gồm một con dao và một chiếc xe máy đối tượng vừa cướp được.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Hải khai nhận do không có tiền tiêu xài.
Nên đã chuẩn bị sẵn dao từ trước rồi tìm cách điều nạn nhân trở từ ngã ba Thái Hòa.
Thị trấn Nông Cống về xã Mậu Lâm, huyện Như Thanh để cướp tài sản.
Một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn núp bóng trò chơi dân gian dưới hình thức câu lạc bộ kê quyền.
Vừa bị công an Phú Yên triệt xóa.
Năm đối tượng đã bị bắt giữ tại chỗ, thu giữ hơn 682 triệu đồng cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Sau thời gian mật phục theo dõi, sáng ngày 29 tháng 12, hàng trăm cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên.
Cùng lực lượng cảnh sát cơ động phối hợp công an thành phố Tuy Hòa đã ập vào bắt quả tang hàng trăm con bạc.
Đang sát phạt ăn thua bằng tiền tại trường gà thuộc khu du lịch sinh thái Thuận Thảo, xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.
Công an, các con bạc đã nháo nhào bỏ chạy thoát thân nhưng đã bị lực lượng công an đón lõng, bắt giữ toàn bộ 125 đối tượng, trong đó có nhiều đối tượng là dân cờ bạc liên tỉnh và người nước ngoài.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 3 xe ô tô, 123 xe mô tô cùng hơn 682 triệu đồng và nhiều vật chứng liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã tạm giữ hình sự 13 đối tượng để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiếc ô tô tải đang di chuyển trên đường Hồ Chí Minh thì tông thẳng vào hai xe máy khiến ba thiếu niên tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào đêm ngày hôm qua 29 tháng 12 trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Minh Tiến, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Ô tô tải do anh Nguyễn Quốc Quân, chú huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa điều khiển, xảy ra va chạm với hai xe máy, mỗi xe chở hai người.
Cú va chạm mạnh khiến ba người ngồi trên hai xe máy tử vong, gồm Lê Văn Đạo, 15 tuổi, Bùi Văn Niệm và Lê Văn Sĩ cùng 17 tuổi.
Một thiếu niên 14 tuổi bị thương nặng. Cùng ngày, cảnh sát địa phương có mặt bảo vệ hiện trường, phân luồng giao thông và điều tra nguyên nhân tai nạn.
Một vụ nghi ngộ độc từ thức ăn từ thiện vừa xảy ra trên địa bàn huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
tám mươi năm em thiếu nhi
Tháng tuổi đến 12 tuổi đã phải nhập viện trong tình trạng nôn ói, tiêu chảy.
Đêm 29 tháng 12, Bệnh viện Đa khoa và Bệnh viện Nhi tỉnh Lâm Đồng tiếp nhận 85 em nhỏ tại huyện Lâm Hà nhập viện trong tình trạng nôn ói, tiêu chảy.
Kíp trực cùng các bác sĩ của hai bệnh viện này đã triển khai các biện pháp cấp cứu.
Các em nhỏ nhập viện đều cùng thôn Thực Nghiệm, xã Mê Linh, huyện Lâm Hà.
các em nhập viện đều cùng thôn thực nghiệm xã mê linh huyện lâm hà
các em nhập viện đều cùng thôn thực nghiệm xã mê linh huyện lâm hà
Nhiều em có dấu hiệu mất nước nên phải truyền dịch. Đến sáng nay, các em đã phục hồi và đang làm thủ tục xuất viện.
Đồng thời làm việc với các bên liên quan để điều tra làm rõ sự việc.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Hộ khẩu thường trú tại bản Ôn Ốc, xã Mường Lượm, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La về tội mua bán trái phép chất ma túy. Bên cạnh đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại 24/78 Tân Kim, phường Tân Bình, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương về tội cướp tài sản.
Và đối tượng Lê Văn Quang sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Sơn, xã Nhạo Sơn, huyện Sông Lô của tỉnh Vĩnh Phúc.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ.
Quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc. Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên.